Giao thông. Trước tình hình diễn biến thời tiết xấu bất thường, các địa phương đang tập trung chủ động ứng phó với mưa lũ, lũ quét và sạt lở đất, đảm bảo an toàn cho nhân dân.